Cơ quan chức năng Hà Nội vừa phát hiện tạm giữ hơn nửa tấn bánh các loại có dấu hiệu nhập lậu tại số 27 Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đây là 8.000 sản phẩm không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Các sản phẩm này có bao bì nhãn mác in chữ nước ngoài.
Chủ hàng là Nguyễn Hữu Bách, 25 tuổi, trú tại Chí Linh, Hải Dương, thừa nhận đã thu mua trôi nổi trên thị trường ở các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Để bán cho các đầu mối ở Hà Nội và các tỉnh nhằm phục vụ dịp Tết Trung thu sắp tới. Hiện toàn bộ số hàng đang bị tạm giữ để xác minh làm rõ.